Sau sự cố về môi trường biển khiến cá chết hàng loạt ở các tỉnh miền Trung.
Người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Những ngày qua, các huyện thị xã của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tiếp tục cấp phát 2.000 tấn gạo hỗ trợ cho ngư dân ven biển.
Theo quyết định 1138 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Gia đình ông Lê Tuấn, thôn Trung An, xã Phú Thuận.
Đã có hàng chục năm gắn bó với vùng biển.
Những người con trai của ông cũng nối nghề cha.
Sau sự cố về môi trường biển gây nên hiện tượng hải sản chết bất thường.
Đã hơn 3 tháng nay, những lao động chính trong gia đình ông Tuấn không có nguồn thu nhập từ biển.
Họ đang gặp phải nhiều khó khăn, hiện cũng chưa biết phải làm gì trước thực trạng này. 15 chưa là mình có được ăn, mà chưa tình hình cá cái giờ mà bắt đầu mà cá chết chưa là bà con nó đang có mức thu nhập là nhiều, là bữa nay ra đi làm á, cái tế nội trong năm 2015 á, là mong một ngày có được.
Triệu, có khi nó mấy tấn, mà khi có đúng không bước chân mà từ bắc chứ đầu tháng 3 chứ là mừng ra hết. Giống bản thân tôi đây cũng đi mừng nghề là cái giờ đình lớn mà ngày tháng năm mừng đồ ăn mà năm nay quá thức thu đi. Tại xã Phú Thuận, huyện Phú Vang, có hơn 60% hộ dân sống dựa vào đánh bắt thủy hải sản.
Sau sự cố môi trường biển xảy ra, ngư dân xã Phú Thuận bị ảnh hưởng trực tiếp nên gặp nhiều khó khăn.
Các hộ ngư dân có tàu đánh bắt xa bờ tuy không ảnh hưởng lớn nhưng vẫn thiệt hại.
Do sản lượng cá đánh bắt giá bán giảm từ.
40 đến 50%. Riêng số hộ đánh bắt vùng nông gặp rất nhiều khó khăn.
Tàu nằm bờ dài ngày.
Nhiều hộ còn có ý định chuyển nghề làm ăn, vào Nam sinh sống.
Từ khi biết nhà nước có chính sách hỗ trợ, các hộ này yên tâm bám trụ nghề, bám quê hương.
Sau sự cố của Formosa thả ra môi trường.
Ngư dân Phú Thuận nói chung cũng như là ngư dân trên địa bàn huyện Phú Vang.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc khai thác đánh bắt ở biển.
Trước mắt thì xã cũng đang thực hiện các cái chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước về hỗ trợ cho ngư dân.
Như hỗ trợ các cái đợt hỗ trợ gạo thì xã cũng đã cấp phát trực tiếp đến với bà con ngư dân.
Là đảm bảo đủ số gạo của bà con nhận.
Sau khi có sự chỉ đạo của nhà nước và chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã nhanh chóng thực hiện các giải pháp.
Giúp ngư dân sớm ổn định cuộc sống, yên tâm trở lại bám biển.
Theo đó, tỉnh sẽ hỗ trợ 2.000 tấn gạo cho người dân bị ảnh hưởng.
Sau sự cố môi trường biển gây ra cá chết hàng loạt.
Mỗi người sẽ được nhận 15 kg gạo, một người một tháng, trong thời gian từ 3 đến 5 tháng. Thừa Thiên Huế cũng đã ban hành cái quyết định, cái chính sách hỗ trợ cho những người dân thiệt hại do cá chết thời gian vừa qua. Thì cái đối tượng hỗ trợ thì tập trung chính là những cái thuyền, những cái ghe mà đánh bắt ở cái vùng ven bờ, vùng lộng.
Đối tượng là dịch vụ hậu cần, cung cấp dịch vụ hậu cần cho những cái việc đánh bắt này. Và thứ ba là cái đối tượng đối với các hộ nuôi trồng thủy sản ở đầm, ở vùng phá, cửa biển đã bị chết trong thời gian vừa qua.
Thì tôi cho rằng là cái việc mà Thừa Thiên Huế của chúng tôi mà triển khai như thế là rất là nhanh và kịp thời.
Với những chính sách hỗ trợ kịp thời của nhà nước đã làm giảm bớt đi sự khó khăn trước mắt cho ngư dân.
Ai nấy đều hết sức phấn khởi và tràn đầy quyết tâm vươn khơi, bám giữ ngư trường truyền thống.